Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống giặc Covid-19 tại tỉnh Bình Phước.
Trên tuyến đầu có một lực lượng đặc biệt làm nhiệm vụ truy vết.
Nòng cốt là các trinh sát trẻ, năng động, bản lĩnh cùng với sự tham gia của ngành y tế.
Và lực lượng quân sự được gọi là tổ truy vết.
Tổ truy vết này có nhiệm vụ bất kể ngày hay đêm phải truy vết thần tốc các trường hợp F1, F2.
Sau khi phát hiện ca f và từ đó sẽ xác định chính xác lịch sử dịch tễ.
Cung cấp thông tin cho Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín trong thời gian nhanh nhất.
Để thực hiện các biện pháp khoanh vùng, phong tỏa, cách ly và dập dịch.
Chiều ngày 10 tháng 8, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Nguyên Bình.
Có địa chỉ tại xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tổ chức xét nghiệm tầm soát COVID-19.
Cho một số công nhân đang làm việc trong công ty để hôm sau đi tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Trong quá trình xét nghiệm, lực lượng y tế đã phát hiện 6 ca dương tính.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch tại công ty.
Nguyên Bình, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đồng Xoài đã tổ chức phong tỏa.
Đồng thời phun khử khuẩn toàn bộ công ty và nơi lưu trú của các công nhân.
Tổ truy vết cũng đã khẩn trương vào cuộc tiếp cận với các F.
Khi mà cái ổ dịch ấp 8 Tân Thạnh, chỗ công ty Nguyên Bình đó là xảy ra từ lúc nhận được tin là khoảng có chừng 6 giờ chiều, 18 giờ tối. Rồi anh em tiến hành tập trung hết, tổ lên đó tiến hành truy vết hết.
Cả công ty thì trong công ty thì xác định được 6 người bệnh là 6 người F0.
Rồi đưa đi cách ly tập trung là 65 người, 65 người là trong công ty không.
Phải chạy đua với thời gian, thần tốc truy vết nhanh các trường hợp tiếp xúc gần với các ca f.
Không để ổ dịch lây lan ra diện rộng.
Là mệnh lệnh, là nhiệm vụ số 1 đối với các thành viên trong tổ truy vết.
Bất kể điều kiện, hoàn cảnh, không gian, thời gian nào cũng phải tổ chức xác minh.
Phải lập cho được danh sách của những người có tiếp xúc gần với các trường hợp F.
Trong thời gian 14 ngày gần nhất kể từ khi phát hiện f.
Đó là căn cứ để ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Ra các quyết định khoanh vùng, phong tỏa, cách ly, dập dịch.
Lực lượng công an đã chủ trì cho cái việc tổ chức truy vết.
Theo cái biện pháp nghiệp vụ của.
Lực lượng công an để đảm bảo mà truy vết được là thần tốc, nhanh chóng.
Kịp thời và chính xác nhất, điều tra rõ được các yếu tố nguồn lây.
Để từ đó tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Truy vết thần tốc, khoanh vùng dập dịch, không để virus có thời gian lây lan rộng.
Trong cộng đồng là chủ trương xuyên suốt của tỉnh Bình Phước.
Trong cuộc chiến phòng chống COVID-19 thời gian qua.
Bài học kinh nghiệm này đã và đang được áp dụng thành công.
Cùng với đó là sự tham gia của.
bài học kinh nghiệm này đã và đang được áp dụng thành công
bài học kinh nghiệm này đã và đang được áp dụng thành công